Thời gian qua, nhờ sự quan tâm của cấp ủy chính quyền các cấp và sự đóng góp hỗ trợ của cộng đồng và các nhà hảo tâm.
Nhiều hộ gia đình bị thiệt hại nặng sau hai trận lũ tại Quảng Bình đã dần ổn định cuộc sống.
Nhất là các hộ có nhà cửa bị sập trong lũ, nay đã có những căn nhà mới kiên cố khang trang hơn để đón Tết cổ truyền vui tươi đầm ấm.
Đây là ngôi nhà mới xây đang dần hoàn thiện của gia đình chị Trương Thị Tình ở thôn Đồng Lâm, xã Đức Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Trong cơn lũ lịch sử vừa qua, căn nhà nhỏ của ba mẹ con chị Tình bị nước lũ xô sập, mọi tài sản của gia đình đều trôi theo dòng nước lũ.
Ba mẹ con chị Tình đành phải tá túc nhờ vào nhà mẹ đẻ.
Thời gian qua, chính quyền địa phương hỗ trợ cùng với sự quyên góp của nhiều nhà hảo tâm đã quyên góp giúp gia đình chị Tình xây dựng được ngôi nhà kiên cố.
Nói chung là Tết này là được mẹ con tôi được cái nhà thì sẽ vui vẻ.
Và trong những cơn sau đây đó, cơn lụt bão đó thì nói chung là sập tay lều rồi thì nói chung là trôi hết trơn cả nhà cửa đó.
Thì nói chung là trôi hết trơn rồi thì mẹ con tôi không có nhà cửa ở.
Thì nói chung là mẹ con tôi cũng nhờ và nhờ xã và chính quyền và nhờ Phật giáo sẽ giúp mẹ con tôi trong Tết đi được cái nhà mẹ con tôi ở là rất mừng rồi.
Cũng như chị Tình, nhiều hộ gia đình có nhà bị sập tại thôn Đồng Lâm.
Xã Đức Hóa, huyện Tuyên Hóa cũng được sự chung tay góp sức của các nhà hảo tâm và chính quyền địa phương giúp đỡ để các hộ gia đình này có được những căn nhà mới kiên cố.
Theo thống kê, trong hai trận lũ vừa qua, tại thôn Đồng Lâm có 4 ngôi nhà bị lũ cuốn trôi và sập đổ hoàn toàn, hàng chục ngôi nhà khác bị thiệt hại.
Đến nay, tất cả 4 hộ dân có nhà bị sập đều đã được hỗ trợ để xây lại nhà mới.
Hiện đang hoàn thành những công đoạn cuối cùng để bà con đón Tết.
Tập trung chỉ đạo để cơ bản hoàn thiện được các nhà ở cho các hộ bị nhà sập nhà trôi trước Tết Nguyên đán để bà con sớm ổn định cái cuộc sống.
Và có cái đón cái Tết cổ truyền dân tộc đảm bảo cái vui tươi lành mạnh và cũng xóa đi được những cái nỗi lo, nỗi ám ảnh, những cái thiệt hại trong quá trình lụt bão.
Nhìn những ngôi nhà mới được xây dựng khang trang, kiên cố trên nền nhà bị sập do lũ gây ra, mới thấy được sức sống mãnh liệt của người dân vùng rốn lũ.
Họ luôn biết cách đứng lên để chống chọi với thiên nhiên.
Ngày Tết cổ truyền đang cận kề, bà con đang khẩn trương dọn dẹp chuẩn bị đón Tết.
Hy vọng rằng Tết năm nay, bà con vùng lũ nơi đây sẽ được no đủ, ấm áp hơn trong những ngôi nhà tình nghĩa này.